Đại dịch. Đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Và quý vị cũng đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.